Những ngày gần đây, việc ông Lê Mạnh Hùng, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cảng hàng không Việt Nam đã đồng loạt ký 76 quyết định bổ nhiệm cán bộ sát ngày nghỉ hưu.
Đang là đề tài mà một số cơ quan báo chí cũng như các trang thông tin điện tử đồng loạt đăng tải.
Cùng tìm hiểu kỹ hơn về những thông tin trên, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Lại Xuân Thanh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, theo thông tin từ
xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền nhân dân
Một cái công việc mà đồng chí tổng giám đốc thực hiện cũng hết sức bình thường thôi.
Tại vì Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam mặc dù là công ty cổ phần nhưng chúng tôi vẫn thực hiện theo cơ chế như một doanh nghiệp nhà nước.
Các cái quyết định liên quan đến công tác cán bộ đều có sự quản lý trực tiếp toàn diện của cấp ủy Đảng.
Bên cạnh đó là theo luật doanh nghiệp thì là cái thẩm quyền quyết định ở hội đồng quản trị cũng như là tập thể lãnh đạo của tổng công ty.
Trên cơ sở như vậy thì quy trình bổ nhiệm đã được thực hiện như thế nào thưa ông?
Ở đây quy trình thì cũng đã cũng hết sức chặt chẽ.
Cái quy trình ở đây thì nó vừa đảm bảo là quy trình nhưng nó phải đảm bảo được cái chất lượng của người được bổ nhiệm.
Do vậy là.
Đồng chí Hùng thì theo thông tin là ký 76 cấp phòng cấp đội nhưng cũng chưa đáp ứng được toàn bộ cái yêu cầu về kiện toàn hệ thống quản lý nhân sự.
Tại sao? Thứ nhất là đợt vừa rồi thì chúng tôi cương quyết là nếu chưa có quy hoạch thì sẽ chưa được bổ nhiệm.
Mặc dù cũng đã có những cái trường hợp, những vị trí cũng hết sức cấp bách rồi.
Tôi nói ví dụ như tại trên tổng công ty có những cái ban mà một ban hai phòng.
Trong ban thì có hai phòng mà chỉ có mỗi một đồng chí trưởng ban thôi.
Chưa có cấp phó ban, chưa có cấp phòng.
Vì cái công tác quy hoạch vừa rồi thì chưa thực hiện được.
Do vậy là cũng tuy rằng là cũng rất cần thiết nhưng mà chúng tôi cũng cương quyết là nếu chưa có quy hoạch chỉ bổ nhiệm trong quy hoạch.
Với quy trình bổ nhiệm mà kéo dài như vậy, lý do là chúng ta cần phải kiện toàn về bộ máy tổ chức.

Nhiên thì trong thời gian tới đây chắc chắn là cái vấn đề này.
Sẽ phải được cải thiện hơn, bởi vì là sẽ tránh cái việc mà nảy sinh trong tiêu cực khi mà quy trình bổ nhiệm diễn ra quá dài không ạ?
Có thể nói một con số là liên quan đến toàn bộ cái đợt vừa rồi ấy, cái đợt tháng 4 và tháng 6 vừa ký bổ nhiệm vừa rồi.
Thì liên quan đến kiện toàn công tác tổ chức.
Người ta có thể đặt dấu anh em ở dưới suốt ngày chất vấn chúng tôi, đặc biệt là tôi.
Tại vì là mới về nhận nhiệm vụ được một năm nay.
Công tác bổ nhiệm tại sao làm chậm thế?
Thì chúng tôi thường vụ và hội đồng quản trị ra một cái định hướng là chúng ta phải kiện toàn về mặt tổ chức trước.
Sau đó trên cơ sở kiện toàn tổ chức thì chúng ta kiện toàn về mặt nhân sự, quản lý các cấp.
Nên do vậy nó mới kéo dài hơi lâu, anh em cũng hơi bức xúc là vì cái chuyện đấy.
Thì liên quan đến đó thì Thường vụ Đảng ủy và Hội đồng Quản trị ban hành những 36 nghị quyết.
Cũng như là quyết định liên quan kiện toàn tổ chức.
Và liên quan đến cái công tác kiện toàn cán bộ, bổ nhiệm thì Thường vụ Đảng ủy và Hội đồng Quản trị ban hành khoảng 32 cái nghị quyết và quyết định.
Trước khi mà đồng chí tổng giám đốc ký cái quyết định cụ thể bổ nhiệm một chức danh cụ thể.
Và một lần nữa xin được cảm ơn ông.